Các nữ doanh nhân Việt Nam đã và đang khẳng định vị thế trên thương trường đầy thử thách.
Rất nhiều nữ doanh nhân đã phát huy tài năng, trí tuệ, đóng góp cho sự phát triển kinh tế đất nước.
Mang các sản phẩm có chất lượng cao của Việt Nam chinh phục thị trường trong nước.
Vươn ra thị trường khu vực và trên thế giới.
Bằng việc xây dựng doanh nghiệp mình lớn mạnh và đóng góp tích cực trong việc tạo việc làm.
Kết nối hỗ trợ phụ nữ khác khởi nghiệp, các nữ doanh nhân đang ngày càng khẳng định vị trí quan trọng của mình.
Và đóng góp vào mục tiêu đẩy mạnh và phát triển kinh tế tư nhân.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đem đến những ghi nhận.
Về nỗ lực và sự phát triển của cộng đồng nữ doanh nhân của Việt Nam.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trong tổng số hơn 500.000 doanh nghiệp đang hoạt động trên cả nước.
Có khoảng 26% doanh nghiệp do phụ nữ làm lãnh đạo, tạo việc làm cho hơn 1,6 triệu lao động.
Trong đó có khoảng 750.000 lao động nữ.
Những năm gần đây, đội ngũ nữ doanh nhân tại Việt Nam đã và đang không ngừng lớn mạnh về số lượng.
Nếu năm 2010 có 65.000 phụ nữ đảm nhiệm vị trí lãnh đạo doanh nghiệp.
Thì con số này đến nay đã tăng lên gần gấp đôi.
Cộng đồng nữ doanh nhân Việt Nam đã và đang ngày càng khẳng định bản lĩnh.
Tài năng và sự bền bỉ trong sự nghiệp kinh doanh của mình.
Góp phần quan trọng vào sự ổn định kinh tế đất nước.
Phụ nữ đấy làm việc về doanh nghiệp.
Thì cái điều kiện ủng hộ của gia đình và cái điều kiện bản thân nó khó khăn hơn.
Nhưng mà hiện nay ở Việt Nam thì rất nhiều nữ doanh nghiệp đã thành đạt.
Thậm chí người ta cũng top 1, top 2 ở trên cái doanh nghiệp Việt Nam.
Tôi thấy Việt Nam có một cộng đồng nữ doanh nhân thật đáng ngưỡng mộ.
Cộng đồng của các bạn đã tạo được một sự kết nối tuyệt vời giữa các nữ doanh nhân với nhau.
Và cùng nhau xây dựng một cộng đồng ngày càng phát.
Tồn tại lâu dài và đáp ứng nhanh chóng nhu cầu đòi hỏi của người tiêu dùng.
Có thể thấy cộng đồng nữ doanh nhân của các bạn đã đạt được rất nhiều thành công.
Và còn rất nhiều cơ hội lớn đang chờ đợi ở phía trước.
Tôi tin là các nữ doanh nhân của Việt Nam sẽ có những vị trí xứng đáng trong nền kinh tế toàn cầu.
Không những sở hữu lợi thế ở tính sáng tạo, đổi mới, với sự tinh tế, nhân ái.
Nhiều nữ doanh nhân là những người dẫn đầu trong trào lưu kinh doanh và bảo đảm trách nhiệm xã hội.
Các doanh nhân nữ của Việt Nam đã có đóng góp tích cực và tạo ra nhiều giá trị lan tỏa.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa do nữ làm chủ được đánh giá có các điểm mạnh.
Như nộp ngân sách nhà nước tính trên một lao động cao, thực hiện chính sách và trách nhiệm xã hội tốt.
Thu hút tỷ lệ lao động nữ, tỷ lệ lao động được đóng bảo hiểm xã hội cao.
Tôi nghĩ là cái vai trò người ta chả kém gì nam giới cả.
Thậm chí người ta.
Người ta có một cái đặc thù riêng.
Trong hoạt động xã hội, nhiều khi nữ doanh nhân người ta làm xã hội còn tốt hơn là nam giới.
Người ta muốn cống hiến.
Đấy, người ta cam kết là người ta đến các cái nhà nghèo, thương binh liệt sĩ.
Rồi những người nghèo người ta xây nhà tình nghĩa.
Rồi người ta ủng hộ con trâu con bò.
Tôi nghĩ đấy là một cái hoạt động xã hội rất là thiết thực.
Thực tế cho thấy ngày càng có nhiều phụ nữ thành công trong các lĩnh vực của nền kinh tế.
Các nữ doanh nhân đã có mặt và thành công.
Kể cả ở các vị trí công việc tưởng chừng chỉ dành cho nam giới.
Như xây dựng, kỹ thuật, kiến trúc sư, quy hoạch, quản lý hạ tầng.
Sự thành công của các nữ doanh nhân trong việc chèo lái doanh nghiệp phát triển bền vững.
Chính là góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân.
Khi một phần lớn các chủ hộ kinh doanh cá thể, doanh nghiệp nhỏ và vừa là nữ.
Theo thống kê của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Hiện nay, cứ 4 doanh nghiệp đang hoạt động thì có một doanh nghiệp do doanh nhân nữ làm chủ.
Các doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ đã đóng góp không nhỏ vào GDP cho đất nước.
Tuy nhiên, sự tham gia của phụ nữ vào quản lý doanh nghiệp lớn vẫn còn khá khiêm tốn.
Chưa xứng đáng với tiềm năng của họ.
Khi quy mô doanh nghiệp do nữ làm chủ thường là những doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Tỷ lệ doanh nghiệp nhỏ và vừa do phụ nữ làm chủ giảm dần khi quy mô doanh nghiệp lớn dần.
Đối với phụ nữ nói chung và những người phụ nữ làm kinh doanh nói riêng.
Thường sẽ phải đối mặt với những khó khăn và thách thức nhiều hơn nam giới.
Họ cũng gặp khó khăn nhiều hơn khi vừa phải điều hành quản lý kinh doanh.
Cập nhật công nghệ thông tin, vừa phải chăm sóc gia đình, nhà cửa, con cái. Chúng tôi cũng khó khăn lắm, nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng lắm. Tại vì chúng tôi với vai trò là lãnh đạo của một công ty, nhưng mà vẫn là người vợ, vẫn là một người mẹ, phải trau dồi, phải lo lắng, phải quan tâm đến tất cả mọi việc. Những cái điều mà chúng tôi mong muốn phát triển cho doanh nghiệp của mình.
Cũng như hướng tới nhân ái đối với cộng đồng thì chúng tôi luôn luôn cố gắng.
Và những cái điều cố gắng đó thì chúng tôi không phải là được gia đình công nhận.
Mà chúng tôi tin tưởng rằng được tất cả các nhân viên trong công ty của chúng tôi ghi nhận.
Và điều chúng tôi mong muốn nhất đó là cộng đồng xã hội công nhận cho chúng tôi.
Mình nghĩ rằng là đối với một người phụ nữ thì họ luôn giữ một vai trò vô cùng quan trọng.
Mà là một doanh nhân nữ thì cái vai trò đó còn lớn hơn.
Bao giờ hết, bởi vì làm sao để có thể kiện toàn được cái công tác xã hội, công tác doanh nghiệp.
Và đặc biệt là trong gia đình thì đó quả là một bài toán rất là khó khăn.
Theo đánh giá của UN Habitat tại Việt Nam.
Phụ nữ có vai trò rất đặc biệt trong quá trình phát triển bền vững của các quốc gia, các đô thị.
Với những phẩm chất vốn có của mình, những người phụ nữ Việt Nam nói chung.
Và các nữ doanh nhân nói riêng đã phát huy được vai trò của mình.
Trong việc phát triển kinh tế gia đình và đất nước.
Và chắc chắn họ sẽ vượt qua thách thức.
Khó khăn, tiếp tục phát huy lợi thế, tài năng và khả năng sáng tạo của mình.
Trong lĩnh vực kinh doanh, góp phần đưa nền kinh tế Việt Nam phát triển.
Chứng tỏ được bản lĩnh và khả năng của mình trong phát triển kinh tế gia đình.
Nhiều phụ nữ đã mạnh dạn lựa chọn lối rẽ mới cho sự nghiệp của mình.
Họ không những đã khởi nghiệp, khởi nghiệp thành công.
Mà còn đem thành công, kinh nghiệm của bản thân, hỗ trợ, chia sẻ.
Và truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ cùng kinh doanh, cùng khởi nghiệp.
Cũng giống như hàng triệu phụ nữ khác, chị Nguyễn Ngọc Hằng cũng quyết định khởi nghiệp.
Sau nhiều năm công tác tại một tổ chức xã hội.
Động lực khởi nghiệp của chị là kinh doanh vì cộng đồng.
Để các giá trị kinh doanh được lan tỏa.
Tôi làm trong cái mảng trong lĩnh vực NGO cũng tương đối là lâu rồi.
Và từ trước đến giờ cũng luôn yêu thích công việc của mình.
Và chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ kinh doanh cả.
Khi mà trung tâm RIC có định hướng là muốn mở ra một số cái doanh nghiệp kinh doanh nhỏ.
Với cái mục đích là có cái nguồn thu hỗ trợ lại cho bên trường.
Thì tôi đã nhận cái dự án này.
Tại vì sao? Tại vì nó không phải là kinh doanh thông thường.
Nó không chỉ là kinh doanh giống như các doanh nghiệp kinh doanh bình thường.
Mà quan trọng là cái nguồn thu từ đó thực sự là có thể hỗ trợ được cho lại cho cái mảng NGO.
Tức là những cái mảng mà hỗ trợ cho học sinh ở đây chẳng hạn.
Đấy là lý do vì sao là tôi quyết định là chuyển.
Không chỉ phấn đấu nỗ lực vì bản thân, gia đình và doanh nghiệp mình.
Các nữ doanh nhân luôn luôn mong muốn kết nối, hỗ trợ các chị em phụ nữ khác.
Cùng khởi nghiệp và cùng kinh doanh tốt.
Đến với cương vị như bây giờ thì tôi càng muốn cho hoàn thiện công việc của tôi.
Muốn công ty của tôi càng ngày càng phát triển tốt hơn và vững mạnh hơn.
Và bản thân tôi sẽ cũng phải hoàn thiện hơn để chia sẻ với cộng đồng.
Các chị em phụ nữ doanh nhân để cho giúp đỡ.
Nói riêng về ngành làm đẹp và nói chung là tất cả các ngành trong cộng đồng.
Để các doanh nghiệp nữ có thể kết nối được với nhau vững mạnh.
Hàng tháng chúng tôi có tổ chức những cái buổi chia sẻ mà khi mà các anh chị đến học nghề.
Không phải mất bất cứ một cái chi phí nào và cũng là một cái giúp cho các anh chị em.
Định hướng về nghiệp nó rõ ràng hơn.
Bản thân doanh nghiệp của mình thì cũng đã tham gia hỗ trợ khá nhiều.
Các cái doanh nghiệp mà vừa và nhỏ hoặc là những người mà.
Đang cái nhu cầu là khởi nghiệp. Chúng tôi sẵn sàng là đào tạo, sẵn sàng là sẻ chia.
Và sẵn sàng là đồng hành cùng với bạn nếu như mà bạn chia sẻ với chúng tôi các cái dự án mà nó khả thi.
Và thậm chí là chúng tôi cũng sẽ đưa ra những cái góp ý cho bạn để bạn có thể hoàn thiện hơn cái đề án của mình.
Với mục tiêu và động lực này, nhiều tổ chức, hiệp hội được thành lập.
Trở thành nơi sinh hoạt, chia sẻ kinh nghiệm và kết nối kinh doanh của các nữ doanh nhân.
Với ý nghĩa và quyết tâm cùng nhau phát triển, vừa mới ra đời, Hiệp hội Nữ doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Đã nhận được sự đón nhận của đông đảo doanh nhân cả nước.
Chúng tôi khi thành lập Hội Nữ Doanh nhân này thì luôn luôn tự nói với lòng mình, tự nói với trái tim mình.
Luôn luôn xin hứa đào tạo tất cả các em sinh viên bắt đầu bước vào khởi nghiệp.
Khi các em cần, chúng tôi sẽ có mặt dành thời gian chia sẻ những kinh nghiệm của mình.
Để làm sao cho tất cả các nữ lãnh đạo sau này thành công hơn, hạnh phúc hơn.
Để đi trên con đường kinh doanh của mình vững vàng hơn và đóng góp xã hội nhiều hơn.
Thanh Hương luôn luôn có một cái mơ ước là làm như thế nào đó để có thật nhiều các cái tổ chức.
Mà những cái người nữ doanh nhân họ được tham gia để từ đó thì họ sẽ được hoàn thiện mình hơn.
Và cái tổ chức này có một cái chức năng đó là cái cầu nối.
Thì làm thế nào đó để có thể kết nối, lan tỏa và mở rộng để chúng tôi chung tay, chung sức, chung lòng.
Để xây dựng một cái xã hội phồn vinh phát triển dựa trên cái cơ sở là cái doanh nghiệp của các từng thành viên nữ đó.
Chúng tôi không đi một mình, chúng tôi sẽ đi cùng với nhau để chúng tôi đi được xa hơn.
Tôi có một chuỗi salon thì tôi luôn luôn tôi cảm thấy là bị cô lập.
Nhưng mà khi có hiệp hội doanh nhân ra đời thì chúng tôi kết nối với nhau.
Và cùng nhau chia sẻ những cái khó khăn, những cái thuận lợi để.
Làm sao mình giúp nhau trong phát triển cộng đồng cũng như cái công việc của mình nó tốt hơn.
Nhằm nâng cao nhận thức, ý thức, trách nhiệm, tạo động lực và đem lại sự hỗ trợ thiết thực.
Cho các doanh nghiệp khởi nghiệp nói chung và các doanh nghiệp khởi nghiệp do nữ làm chủ nói riêng.
Nhiều dự án, chương trình đã được triển khai thực hiện.
Chúng tôi có nhiều cái đề án để hỗ trợ.
Ví dụ như là bây giờ các cái dự án ở nước ngoài đang đàm phán với chính phủ.

Để đào tạo cho các nữ làm doanh nghiệp.
Quản trị, điều hành, tư duy, tất cả thứ người ta có cả.
Và người ta thậm chí người ta mong muốn là có cái tài trợ là không hoàn lại.
Chúng tôi đang tiếp cận cái đó.
We Create Việt Nam là một trong những chương trình như vậy.
Chương trình được thiết kế theo cách hỗ trợ phụ nữ tiếp cận các nguồn lực cần thiết.
Để vượt qua những rào cản và khởi tạo hay phát triển doanh nghiệp của họ.
WeCreat Việt Nam cung cấp các buổi huấn luyện, kết nối kinh doanh.
Các buổi đặc thù kết nối với cộng đồng, truyền thông và kết nối với thị trường.
Nguồn vốn cũng như các công nghệ và nguồn lực cần thiết để nâng tầm doanh nghiệp.
Chúng tôi rất là hy vọng là với một số các cái chương trình của chúng tôi triển khai.
Sẽ góp một cái phần nhỏ bé vào cái hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam.
Và đặc biệt WeCreat Việt Nam là một cái chương trình đầu tiên là hỗ trợ cho phụ nữ khởi nghiệp tại Việt Nam.
Và chúng tôi cũng mong rằng chương trình này sẽ là một chương trình điểm.
Và cái mô hình này sẽ được nhân rộng.
Làm sao cho cái VietCreate nó trở thành một cái ngôi nhà chung của tất cả những người khởi nghiệp.
Của phụ nữ tại Việt Nam.
Trên thực tế, dù còn nhiều khó khăn, nhưng với sự hỗ trợ tích cực của chính phủ.
Của các cấp, ban ngành cùng toàn thể cộng đồng và xã hội.
Phụ nữ đã ngày càng tiếp cận nhiều hơn với các cơ hội kinh tế.
Việc thúc đẩy bình đẳng giới đã tạo ra những cơ hội như nhau cho nam và nữ.
Trong việc tiếp cận cơ hội và các nguồn lực.
Việc thay đổi sự phân công lao động, trong đó nữ giới nắm quyền chủ động kinh doanh nhiều hơn.
Cũng sẽ giúp cho vai trò của phụ nữ trong xã hội được nâng cao.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế đất nước.
Thưa quý vị, có thể thấy ý chí và khát vọng phát triển hướng tới sự thay đổi.
Sáng tạo, phát triển bền vững và hội nhập kinh tế quốc tế.
Là những gì mà các nữ doanh nhân Việt Nam đang nỗ lực đạt được.
Ý chí và hành động của họ cũng đã và đang đóng góp tạo động lực phát triển kinh tế tư nhân.
phong trào khởi nghiệp

Như đóng góp không nhỏ vào phát triển kinh tế của đất nước.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.